Chiều nay 18 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 89 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam, cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, một số lãnh đạo và các cán bộ Văn phòng Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được gặp đội tuyển bóng đá nữ quốc gia Việt Nam.
Và dành những lời chúc tốt đẹp nhất tới các cô gái vàng Việt Nam.
Chức vô địch bóng đá Đông Nam Á năm 2019 mà đội tuyển bóng đá nữ vừa giành được đã làm giàu thêm bảng thành tích của bóng đá nữ Việt Nam.
Đưa chúng ta trở thành đội bóng đá nữ số 1 khu vực với 3 lần vô địch Đông Nam Á, 5 lần giành huy chương vàng SEA Games.
Hiện nay, trên bảng xếp hạng bóng đá FIFA, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam đã xếp thứ 34 thế giới và thứ 6 của châu Á.
Một bảng thành tích mà đội tuyển bóng đá nam cũng đang mơ ước.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng nhìn lại bảng thành tích này càng cảm thấy tự hào đối với sự phấn đấu, hy sinh của các nữ cầu thủ.
Thành tích của đội tuyển bóng đá nữ đã đóng góp rất quan trọng cho sự nghiệp giải phóng phụ nữ Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cũng chỉ rõ cần có những chiến lược phát triển phù hợp để phát triển bóng đá nữ Việt Nam.
Và cho rằng đây là trách nhiệm trước hết của Liên đoàn bóng đá Việt Nam và của ngành thể dục thể thao.
Đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam còn có rất nhiều mục tiêu lớn cần phải chinh phục.
Trước mắt là SEA Games vào dịp cuối năm nay ở Philippines và mục tiêu xa hơn đó là được tham dự World Cup bóng đá nữ vào năm 2025.
Thay mặt lãnh đạo Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội chúc đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam tiếp tục thành công.
Thực hiện được giấc mơ của mình, chinh phục những đỉnh cao và đưa lại niềm tự hào cho phụ nữ Việt Nam cũng như cho dân tộc Việt Nam.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng các phần quà của các nhà tài trợ cho ban huấn luyện và các nữ cầu thủ đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.